Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với bị can Võ Văn Giàu, sinh năm 1991, trú tại ấp Long Thạnh 1, xã Long Giang, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về hành vi giết người.